Liên quan vụ việc ban quản trị chung cư Miếu Nổi thuộc quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Bị khởi tố bắt giam về tội tham mô tài sản.
Theo kết quả điều tra, khi còn là trưởng ban quản trị chung cư Miếu Nổi, phường 3, quận Bình Thạnh.
Phạm Phương đã bắt tay với đơn vị lắp đặt để nâng khống giá lắp thang máy.
Theo điều tra, thời điểm đang tại chức, Phạm Phương với tư cách là trưởng ban quản trị chung cư Miếu Nổi.
Đã bàn bạc với Phan Phương Đại lắp đặt bốn thang máy ở lô B và lô C với giá rẻ.
Để nâng khống giá trị thang máy trong hợp đồng.
Sau đó Phan Phương Đại đề xuất lắp thang máy giá rẻ thì mỗi thang chỉ mua ba linh kiện chính.
Nhập khẩu Thái Lan hoặc Hàn Quốc là máy kéo, tủ điện và cáp tải.
Các chi tiết còn lại mua vật liệu gia công hoặc thuê công ty khác gia công.
Nhằm giảm giá thành, chiếm đoạt 835 triệu đồng và chia nhau.
Trong quá trình làm trưởng ban quản trị chung cư Miếu Nổi, Phương đã thuê đơn vị thi công.
Sửa chữa đường nội bộ, dù nhiều lần bị Ủy ban Nhân dân phường 3.
Quản lý đô thị quận Bình Thạnh, thanh tra sở xây dựng lập biên bản nhắc nhở.
Yêu cầu giữ nguyên thiết kế ban đầu vì chưa có giấy phép xây dựng.
Khi bị xứ phạt thì Phương sử dụng tiền đóng góp của cư dân để nộp phạt.
Ngoài ra, Phương cùng ban quản trị chung cư không lấy ý kiến cư dân.
Tự bàn bạc thống nhất lấy mặt bằng thuộc phần sử dụng chung của chung cư.
Cho nhiều người thuê mua bán.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh, tp Hcm đã khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam bị can đối với Phạm Phương, Đinh Việt, Phan Phương Đại.
Về hành vi tham mô tài sản. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.